Thành phố Hồ Chí Minh cần có các giải pháp thông minh để phát triển đô thị trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Đó là những nội dung của tọa đàm gặp gỡ báo chí với chủ đề.
Chuyển hóa đô thị trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình do Trung tâm Phát triển Vùng và Đô thị phối hợp cùng Đại học Văn Lang Tp Hcm tổ chức.
Tại đây, chuyên gia nhà nghiên cứu thảo luận về tác động trong chuyển đổi đô thị.
Vấn đề di dân về khu vực thành thị ảnh hưởng đến khí hậu, tác động môi trường.
Đồng thời đưa ra ý tưởng nghiên cứu và ứng dụng giải quyết vấn đề ứng phó biến đổi khí hậu trong quá trình chuyển hóa đô thị.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nhiệt độ tăng, ngập nước thường xuyên, xuất hiện thời tiết cực đoan, ô nhiễm không khí.
Những tác động của biến đổi khí hậu này ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững của thành phố.
Sau buổi tọa đàm, diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh Việt Nam trong quá trình chuyển hóa đô thị.
Gồm 40 bức ảnh minh họa cho sự phát triển đô thị mạnh mẽ tại Việt Nam trong 30 năm trở lại.
Đại học Văn Lang giới thiệu sản phẩm nghiên cứu về đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Sự thay đổi và giải pháp công nghệ, kỹ thuật ứng phó với chuyển đổi đô thị trong biến đổi khí hậu.